Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2015.
Viết tắt là WEF ASEAN 2018. Cùng dự có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương, tất cả các thành viên ban tổ chức WEF ASEAN hai nghìn.
Và các đơn vị cá nhân có đóng góp nổi bật cho công tác chuẩn bị và tổ chức hội nghị WEF ASEAN.
2018. Theo đánh giá của Chủ tịch sáng lập WEF, Hội nghị WEF ASEAN 2018 là hội nghị thành công nhất trong 27 năm WEF tổ chức hội nghị tại khu vực.
Hội nghị có số lượng đại biểu đông nhất từ trước tới nay với hơn 1.000 đại biểu.
Trong đó có sự tham dự nhiều nhất của nguyên thủ các nước ASEAN, lãnh đạo cấp cao các nước đối tác.
Và đông đảo lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu khu vực và thế giới, thu hút sự quan tâm của truyền thông quốc tế.
Phát biểu tại hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương các bộ ngành, địa phương, doanh nghiệp và ban tổ chức hội nghị đã đồng lòng.
Chung sức và nỗ lực với tinh thần trách nhiệm cao, góp phần vào thắng lợi chung của hội nghị WEF ASEAN hai nghìn.
Thủ tướng khẳng định WEF ASEAN đã thành công tốt đẹp trên mọi phương diện, từ chủ đề, nội dung.
Tuyên truyền văn hóa đến lễ tân, hậu cần, an ninh và y tế, cả về đa phương và song phương.
Đưa Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của khu vực và thế giới, khẳng định năng lực chủ động đóng góp xây dựng.
Định hình các thể chế đa phương cũng như tầm vóc, bản lĩnh và trí tuệ của Việt Nam trong đề xuất chủ đề.
Nội dung ưu tiên, ý tưởng, sáng kiến, cải tiến đổi mới và sáng tạo trong tổ chức điều hành hội nghị.
Góp phần quan trọng khẳng định và nâng cao hơn nữa vai trò, vị thế và uy tín của Việt Nam trong ASEAN.
Khu vực và thế giới, đóng góp và thực hiện chủ trương của Đảng về nâng tầm và nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác đối ngoại đa phương.
Một trong những yếu tố quyết định thành công của WEF ASEAN 2018 là sự lãnh đạo, chỉ đạo tập trung, thống nhất, sâu sát.
Hành động quyết liệt, phát huy tinh thần đổi mới, sáng tạo vì lợi ích của đất nước, nhân dân và doanh nghiệp.
Vận dụng và phát huy tốt kinh nghiệm từ tổ chức các hội nghị đa phương lớn tại Việt Nam trong thời gian qua.
nhất là năm apec hai nghìn mười tám
2018, Hội nghị thượng đỉnh GMS 6 và CLV 10, khẳng định thành công và bài học của hội nghị WEF ASEAN 2018.
Tiếp tục tạo khí thế mới cho hội nhập quốc tế, mở ra cơ hội mới cho phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp cần phát huy, tăng cường hiệu ứng lan tỏa của WEF ASEAN hai nghìn hai mươi.
Nhất là tập trung triển khai hiệu quả các kết quả, sáng kiến của Việt Nam tại hội nghị.
Thiết thực phục vụ sự nghiệp phát triển và hội nhập quốc tế của đất nước.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã trao bằng khen của Thủ tướng cho các tổ chức cá nhân có thành tích xuất sắc.
Đóng góp tích cực cho thành công của diễn đàn WEF ASEAN 2015.